Đại sứ quán Việt Nam tại Nhật Bản và Hiệp hội bóng đá người Việt Nam tại Nhật.
Vừa tổ chức khai mạc và thi đấu vòng loại giải bóng đá cộng đồng người Việt Nam tại Nhật Bản.
Theo ban tổ chức, đã có gần 60 câu lạc bộ bóng đá không chuyên của người Việt đăng ký tham gia.
Ban tổ chức đã lựa chọn 40 đội bóng tiêu biểu cùng tranh tài.
Kết thúc vòng loại, ban tổ chức đã lựa chọn ra 24 đội bóng có thành tích tốt nhất.
Tham dự vòng chung kết diễn ra vào ngày 11 tháng 8 tới đây.
Chúng tôi luôn ủng hộ những hoạt động giao lưu gắn kết cộng đồng.
Đặc biệt như các hoạt động có tính chất tập thể như đại hội bóng đá lần này.
Nên qua bóng đá, các bạn trẻ không những có cơ hội rèn luyện, nâng cao sức khỏe.
Mà còn cơ hội để gặp gỡ, giao lưu với nhau, hỗ trợ nhau trong những lúc khó khăn nơi đất khách quê người.
Việc tổ chức giải đấu trong thời gian gần đây đã tạo ra sân chơi lành mạnh.
Bổ ích, tăng cường tinh thần đoàn kết dân tộc, giao lưu văn hóa thể thao giữa kiều bào Việt Nam với nhau.
Đồng thời thắt chặt hơn nữa mối quan hệ thân thiết giữa chính phủ và nhân dân hai nước.